các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo nghệ sĩ Thương Tín, ngoài số tiền mặt được dùng để mua bảo hiểm cho con gái đến 18 tuổi, ông sẽ xây nhà mới, số còn lại để dành lấy vốn làm ăn sau này.
Nói về dự định của mình, nghệ sĩ Thương Tín tâm sự: "Hơn ai hết tôi là người hiểu rõ sức khỏe của mình nhất.
Tháng ngày còn lại tôi muốn bù đắp cho vợ con, đặc biệt là con gái.
Diễn viên Trịnh Kim Chi đã mua bảo hiểm 300 triệu đồng cho con gái tôi, 100 triệu đồng tiền mặt còn lại tôi chi ra để sửa chiếc xe hơi được tặng.
Trước đó tiết lộ chuyện làm nhà mới, nghệ sĩ Thương Tín cho biết thêm.
Mảnh đất cha mẹ vợ tôi cho khi vợ chồng tôi lấy nhau đến nay vẫn bỏ trống vì chưa có tiền để xây.
Nhờ sự giúp đỡ của mọi người mà tôi sắp có căn nhà mơ ước cho riêng mình.
Ngoài ra, nghệ sĩ Thương Tín cũng nói về chiếc xe hơi được một người bạn dành tặng cho mình trước đó.
Nam diễn viên chia sẻ, một người bạn đi nước ngoài tặng chiếc xe nhưng bỏ trong gara xe.
Muốn lấy ra tôi phải bỏ mấy chục triệu để sửa và chuộc ra.
Chứ không phải tặng không.
Đó là xe hiệu nhưng đời cũ.
Mỗi khi hư là rất khổ vì không có phụ tùng thay.
Chiếc xe đó cứ hư hoài nên tôi nản lắm, ôm xe như ôm nợ vậy.
Hiện tại tôi có người bạn làm công trình, tôi cho họ thuê để kiếm vài đồng ra vô thôi.
Nói về hoàn cảnh hiện tại, diễn viên Sáu Tâm cho biết.
Vợ đã bỏ đi hơn 10 ngày và không thể nào liên lạc được.
Bệnh tật lại không có thu nhập nên nam nghệ sĩ chỉ biết có gì ăn nấy.
Tôi chưa gọi điện cho vợ mình.
Mà cũng không gọi vì cô ấy đã muốn bỏ đi rồi mà.
Giờ có khi tôi còn không có gì để ăn, đang bị bệnh nhưng trong túi không còn lấy 1.000 đồng.
Ông cho biết thêm.
Có một tuổi trẻ vang danh, không ai nghĩ rằng ở tuổi xế chiều.
Thương Tín lại rơi vào cảnh không nhà không cửa, phải chạy vạy kiếm tiền nuôi vợ con.
Trong một bài phỏng vấn, nam diễn viên từng lừng lẫy tâm sự.
Tôi không muốn than thở nhưng thú nhận cuộc sống đang tận cùng khó khăn.
Nhiều lúc tôi muốn kiếm việc gì đó.
Làm thêm nhưng không biết làm gì, lại không có vốn.
Từ xưa đến nay tôi chỉ làm mỗi nghề diễn.
Vợ tôi làm gia công hạt điều nhưng hiện việc ít, lúc có lúc không.
Tôi sống trong tình trạng thiếu thốn thường xuyên, vì vậy tôi phải vay nợ anh em, người thân.
Một số người bạn của tôi làm ăn phát đạt đã gửi tiền giúp đỡ tôi.
Con trai đầu theo nghề ca sĩ nhưng show ít nên thỉnh thoảng về chỉ thăm, chỉ giúp cho tôi chút đỉnh.
Cuộc sống khó khăn căng thẳng nhưng đó là số phận của mình rồi.
Tôi phải cố chịu.
Điều tôi buồn nhất, có lỗi nhất là không lo được cho con gái đầy đủ.
Lúc tôi có tiền, mong có con gái không có.
Bây giờ có lại không thể chăm lo cho con bằng với người ta.
Thời còn trẻ, Thương Tín nổi tiếng đào hoa với nhiều bóng hồng vây quanh.
Hiện tại ông đang có mối quan hệ vợ chồng với một người vợ kém 32 tuổi.
Con gái của hai người mới tròn 6 tuổi.
Sau một thời gian bên nhau, nam diễn viên thừa nhận vợ chồng ông cũng đã không còn êm ấm như trước.
Ông dùng từ túng quẫn.
Để nói về cuộc sống hiện tại của mình.
U70 vẫn phải kiếm ăn từng bữa.
Nhiều hôm trong túi không có nổi 100.000 đồng.
Lúc đau yếu không có tiền khám chữa.
Nhiều tháng phải vay tiền bạn bè để trả tiền nhà trọ ở Sài Gòn.
Ông quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh để đóng phim, đi hát.
Cũng vì mục đích kiếm tiền nuôi con gái.
Tôi đi đóng phim phần lớn cũng vì con gái.
Tôi thấy mình thời trẻ kinh tế đầy đủ thì lại không có con cái để lo.
Giờ thì để con chịu thiệt thòi.
Cực khổ tôi không chịu được.
Mới đây Thương Tín bị đột quỵ.
Được con trai của vợ cũ đưa vào cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm trí Sài Gòn.
Hiện tại sau 8 tháng.
Cộng đồng mạng lại nghe tin dữ.
Diễn viên Thương Tín nhiễm Covid-19.
Mặc dù khẳng định sức khỏe ổn định.
Nhưng nửa người bên trái yếu nhẹ.
Và cơ thể suy nhược đều do đột quỵ.
Cũng ảnh hưởng phần nào tới sức khỏe của Thương Tín.
Diễn viên Thương Tín.
Tôi khóc nhiều kể từ ngày vợ con bỏ đi.
Trước đó vào ngày 23 tháng.
Chia sẻ với báo chí.
Diễn viên Thương Tín cho biết.
Ông đã khóc nhiều kể từ ngày vợ con bỏ đi.
Cụ thể Thương Tín cho hay.
Tôi là đàn ông, chủ gia đình mà bất lực.
Không đủ sức xoay sở chăm lo cho vợ con.
Nên cô ấy dẫn con bỏ đi cũng đúng thôi.
Tôi già rồi.
Nếu cô ấy thấy có chỗ nào tốt hơn thì cứ đi.
Thương Tín kể.
Mình vốn có hai dự án phim của cố đạo diễn.
Lê Cung Bắc và Bảo Nhân Nam Sito.
Nhưng vì dịch bệnh nên tất cả phải hoãn lại.
Ông liên hệ ekip.
Thì nhận được câu trả lời.
Bao giờ triển khai lại sẽ thông báo.
Theo Thương Tín.
Ông không tìm công việc lao động chân tay.
Trong lúc chờ phim bấm máy.
Vì sức khỏe vẫn yếu sau lần đột quỵ.
Diễn viên nói.
Tôi hiện không có gì để làm.
Sống lay lắt qua ngày bằng hỗ trợ của bạn bè.
Cả đời tôi chỉ biết một nghề là đóng phim.
Chứ không biết làm nghề khác.
Thương Tín chia sẻ thêm.
Thông tin Thương Tín làm bảo vệ mưu sinh trước đây là có thật.
Ông từng được một người ngỏ lời.
Mời về làm bảo vệ bãi giữ xe.
Nhưng sau đó người này phớt lờ không đề.
Thêm. Trước câu hỏi thực hư câu chuyện.
Thương Tín và vợ kém tuổi đã ly hôn.
Ông cho biết.
Tôi với cô ấy ăn ở với nhau.
Không đăng ký kết hôn.
Giờ cô ấy bỏ nhà đi rồi.
Trên đời này những chuyện lớn đều bắt nguồn.
Từ những chuyện nhỏ.
Suốt thời gian qua, tôi và cô ấy cứ cãi vã.
Mấy chuyện nhỏ nhặt, tất cả là lỗi của tôi.
Thương Tín kể từ hôm.
Vợ con bỏ đi, ông buồn và khóc nhiều.
Với ông, chuyện vợ chồng.
Không thể chung sống thì chia tay là hiển nhiên.
Điều khiến cho ông buồn nhất.
Là phải xa con gái.
Tôi thương nhớ con gái nhiều quá.
Con bé mới 6 tuổi.
Rất hay chơi đùa với ba.
Tôi còn tính cho con đi học lớp diễn viên nhí.
Của Trịnh Kim Chi.
Cứ nhớ về con là tôi không cầm được nước mắt.
Thương con quá, diễn viên nghẹn ngào.
Hiện tại Thương Tín vẫn sống.
Ở quận 12, còn chị Bùi Kim Chi.
Và con gái sống ở quận 3.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thương Tín kể con gái cố đạo diễn Lê Mộng Hoàng.
Sau khi biết hoàn cảnh, đã chủ động.
Mời gia đình ông về nhà mình ở quận 3.
Mẹ cô, vợ của đạo diễn Lê Mộng Hoàng.
Lớn tuổi, nhiều bệnh nền.
Vì vậy cô ngỏ ý cho gia đình.
Thương Tín qua đây ở để tiết kiệm.
Tiền nhà, tiện thể coi sóc mẹ mình.
Diễn viên gạo cội đã nói chuyện.
Với vợ và để chị đi.
Còn ông ở lại.
Về cuộc sống một mình trong căn trọ.
m hai, Thương Tín vất vả.
Tự chăm sóc bản thân nhưng chấp nhận.
Mọi thứ. Ông đang cân nhắc.
Đến việc đăng ký vào sống.
Trong khu dưỡng lão nghệ sĩ ở quận 8.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi bây giờ.
Sức vóc không còn, sống được.
Lúc nào hay lúc ấy. Nếu.
Không tự lo nổi, tôi sẽ xin vào.
Khu dưỡng lão nghệ sĩ. Trước đây.
Tôi còn vợ con đề huề nên không.
Vào đó được, giờ đâu còn ai nữa.
Diễn viên ngậm ngùi.
Thương Tín cũng kể chuyện đá nghèo.
Còn xuôi tận mạng. Tuần trước.
Ông bị trộm mất chiếc xe máy dùng nhiều năm.
Camera khu trọ ghi được cảnh trộm.
Chiếc xe, ông đã báo công an nhưng.
Vẫn chưa tìm ra thủ phạm.
Thương Tín thời trai trẻ nổi tiếng.
Được nhiều khán giả nữ mến mộ.
Ông từng kể đầy tự hào về những.
Ngày tháng đỉnh cao của sự nghiệp.
Vẻ nam tính, có chút bụi bặm.
Và Phong Trần khiến Thương Tín.
Được nhiều người đẹp yêu thương.
Những vai diễn nổi tiếng gắn liền với.
Tên tuổi của ông phải kể đến là biệt động.
Sài Gòn, chiến trường chia nửa vầng trăng.
Ván bài lật ngửa.
Ông có trong tay khối tài sản đóng.
Phim đồ sộ gần 300 tác phẩm.
Gương mặt điển trai với bộ ria mép.
Không thể lẫn vào đâu, mang tới.
Vẻ hào hoa cho nam diễn viên này.
Cũng chính vì nổi tiếng và đẹp trai.
Nên tình trường của Thương Tín dài dằng dặc.
Ông từng thừa nhận bản thân.
Góp gạo thổi cơm chung với 12 người đẹp.
Trong đó có cả hoa khôi.
Nữ hoàng mẫu ảnh.
Thời trai trẻ nổi tiếng nhưng sa vào.
Những cuộc ăn chơi khiến cho Thương Tín.
Không giữ được nhiều tài sản.
Ông thừa nhận bản thân không giàu có.
Chỉ có căn nhà ngói ở quê là gia sản lớn nhất.
cuối năm hai nghìn mười năm
Thương Tín cho ra mắt cuốn hồi ký.
Trong đó kể về những góc khuất nghề nghiệp.
Và cuộc đời với những bóng hồng.
Vây quanh thời trai trẻ.
Ở tuổi 70, ông chật vật.
Với cuộc sống nợ tiền nhà nhiều tháng.
Trước thời điểm dịch Covid-19.
Ông nhận đóng vai phụ, hát đám cưới.
Để lo cho gia đình.
Tuy nhiên khi tuổi đã về già.
Ông không có nhiều lời mời diễn xuất.
Nam diễn viên Thương Tín được coi là.
Một trong những sao nam đào hoa.
Lãng tử trên màn ảnh Việt một thời.
Vậy nhưng khi tuổi đã toan về già.
Ông đang phải sống trong hoàn cảnh.
Khó khăn túng thiếu.
Những tin mới nhất về sức khỏe của Thương Tín.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị hãy để lại những lời động viên.
Để động viên Thương Tín.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.
Ở những tin tức tiếp theo.